Hôm nay 5 tháng 5, sau khi tiếp nhận hồ sơ từ Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm giam thêm 60 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh, đây là vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Do Nguyễn Phương Hằng sinh năm 1971, trú tại phường Bến Nghé, quận 1.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Đặng Anh Quân là tiến sĩ luật.
Giảng viên Đại học Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Nguyễn Thị Mai Nhi là trợ lý của Nguyễn Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt dù biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá nhân.
Qua đó đã xúc phạm danh dự, xâm phạm lợi ích cá nhân của 10 người.
Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với Nguyễn Phương Hằng trong 11 buổi livestream.
Ngoài ra, trong buổi livestream vào ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín danh dự nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tấn có vai trò đồng phạm, giúp sức cho bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố và tạm giam từ ngày 24 tháng 3 năm 2022 đến nay.